Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thời gian gần đây, việc Trung Quốc kiên trì với chiến dịch siết chặt kiểm soát dịch đã gây ra tình trạng ùn tắc tại một số cửa khẩu.
Đáng chú ý, cửa khẩu Lạng Sơn ghi nhận còn tồn hơn 1.600 xe hàng.
Nhiều xe đã nằm chờ xuất hàng từ mùng 1 Tết nhưng đến nay vẫn chưa được thông quan.
Giữa cái lạnh cắt da cắt thịt của mùa đông miền Bắc, nhiều tài xế đã phải đón Tết ngay tại khu vực biên giới.
Trước tình hình đó, chính quyền Lạng Sơn đã ra quyết định tạm dừng tiếp nhận phương tiện chở hoa quả tươi xuất khẩu từ ngày 16 đến ngày 25 tháng 2.
Vào chiều tối ngày 12 tháng 2, Lạng Sơn đã thông báo tạm dừng tiếp nhận phương tiện chở hoa quả tươi xuất khẩu để giảm ùn tắc tại cửa khẩu tỉnh này từ ngày 16 đến ngày 25 tháng 2.
Theo Sở Công Thương tỉnh Lạng Sơn, tính đến sáng 11 tháng 2, tổng lượng xe hàng chờ xuất khẩu tại ba khu vực cửa khẩu Hữu Nghị Tân Thanh Chi Ma đạt 1.646 xe.
Trong đó có 1.390 xe chở hoa quả tươi, chiếm gần 85% tổng số xe hàng chở xuất khẩu.
Có những xe đi từ các tỉnh phía Nam như Đồng Nai, Tiền Giang, Bình Thuận và lên đến cửa khẩu từ mùng 1, mùng 2 Tết Nhâm Dần để chờ được thông quan.
Hiện trung bình mỗi ngày chỉ thông quan thành công được khoảng từ 70 đến 90 xe một ngày.
Trong khi đó, xe chở hàng hóa xuất khẩu từ nội địa lên khu vực cửa khẩu để chờ xuất có xu hướng tăng, trung bình đạt 160 180 xe một ngày.
Chủ yếu là hoa quả tươi như thanh long, dưa hấu, mít, xoài.
Với tình hình lưu lượng hàng hóa như các tỉnh tiếp tục lên cửa khẩu, chờ xuất khẩu và năng lực thông quan như trên, dự báo sẽ gây ùn ứ lớn ở các bến bãi.
Khu vực cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn trong thời gian tới, gây thiệt hại cho người dân và doanh nghiệp.
Nhằm giảm thiểu tối đa thiệt hại cho người dân và doanh nghiệp, sau khi thống nhất với các cơ quan liên quan, Sở Công Thương tỉnh Lạng Sơn thông báo tạm thời dừng tiếp nhận phương tiện chở mặt hàng hoa quả tươi lên cửa khẩu đường bộ của tỉnh Lạng Sơn để xuất khẩu sang Trung Quốc.
Thời gian thực hiện từ ngày 16 tháng 2 đến hết ngày 25 tháng 2.
Bên cạnh đó, Sở Công Thương Lạng Sơn cũng đề nghị Sở Công Thương các tỉnh, thành phố có mặt hàng hoa quả tươi xuất khẩu qua địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Thông tin rộng rãi tới các doanh nghiệp, thương nhân về việc này.
Cùng với những chuyến xe đang nằm chờ được thông quan, đó là hàng nghìn tài xế, phụ lái bám xe chờ xuất hàng.
Dù đã nhận được sự hỗ trợ từ các cơ quan chức năng của tỉnh và các doanh nghiệp kinh doanh bến bãi tại cửa khẩu, việc sinh hoạt của các tài xế còn gặp nhiều khó khăn bất tiện do thời tiết.
Những ngày ở ngưỡng 8 độ C, trời lạnh sâu, nồm ẩm.
Tài xế Huỳnh Văn Lại, Hoài Nhơn, Bình Định, chia sẻ.
Xe container của anh chở 25 tấn thanh long từ Bình Thuận từ ngày 1 Tết Nhâm Dần đến ngày 2 Tết ra đến cửa khẩu Tân Thanh.
Hiện đã chờ gần một tuần nhưng xe chưa thể xuất được hàng.
Do thời tiết buổi tối lạnh sâu, các tài xế tranh thủ nấu nướng ăn tối lúc 16 giờ hàng ngày ngay bên cạnh các xe hàng.
Bên cạnh các món rau.
Thịt gà, mực, thực phẩm đem theo trong ngày đầu xuân của các tài xế không thể thiếu là bánh chưng bánh tét.
Tài xế Võ Châu Long, lớn tuổi nhất trong xóm tài xế quê ở Bình Định chia sẻ.
Mấy anh em chúng tôi tổ chức nấu ăn với nhau cho vui, với cả hợp khẩu vị hơn.
Theo anh Long, mấy anh em thích ăn vị đậm đà và cay nên tự nấu ăn cho ngon.
Không chỉ cho ớt vào các món kho, xào mà bát nước chấm của nhóm tài xế cũng được nêm đầy ớt đã giã nhuyễn.
Do điều kiện hạn hẹp nên cánh cửa thùng hàng được ngã ra, vừa làm mâm vừa làm chỗ chế biến đồ ăn.
Mỗi bữa chỉ cần khoảng 30 phút là chuẩn bị xong.
Đơn giản nhưng vẫn nóng sốt đậm đà.
Các món ăn cay nóng đặc trưng ấy của người miền Trung cũng giúp cho nhóm tài xế vơi bớt giá lạnh trong những ngày thời tiết lạnh sâu, chỉ 8 độ ở khu vực biên giới.
Mỗi bữa ăn như thế này thường có 6 đến 8 lái xe chung với nhau.
Mỗi người góp một chút đồ, một chút công.
Người này nấu thì người kia rửa.
Các lái xe chia sẻ, nếu trời tạnh ráo thì sẽ trải tấm bìa cạc tông ra ngồi ăn cơm.
Nhưng vào những ngày mưa xuân thì nên ướt, không có ghế nên tất cả đứng mà ăn.
Một nam tài xế cho biết, cơm, rau, thịt cá được cho hết vào trong chiếc bát ô tô, chan thêm ít mắm ớt là xong bữa.
Sau bữa cơm lúc 16 giờ, các tài xế trở lại không gian riêng của mình.
Người thì lên cabin nằm tranh thủ gọi điện về nhà.
Nói chuyện với vợ con.
Người lại đứng trước cửa xe khấn vái.
Mong sớm xuất được hàng để về nhà với gia đình đón Tết muộn.
Thưa quý vị, tình hình xuất khẩu nông sản sang Trung Quốc sau đợt nghỉ Tết Nguyên đán đang gia tăng trở lại.
Song đáng buồn thay khi mới đây, phía Trung Quốc vừa thông báo phát hiện một số mẫu vật dương tính với virus SARS-CoV-2 trên phương tiện và hàng hóa nông sản qua các cửa khẩu Việt Nam.
Do đó không được phép nhập cảnh vào Trung Quốc.
Bên cạnh đó còn là tình trạng xe cũ chưa thông quan được.
Xe mới vẫn tiếp tục kéo hàng lên.
Các cửa khẩu phía Bắc nước ta đang đứng trước nguy cơ tái diễn tình trạng ùn tắc nông sản như cuối năm ngoái.
Bài viết cảnh báo ùn tắc nông sản quay lại tại các cửa khẩu phía Bắc đăng trên báo điện tử Tiền Phong vào chiều ngày 12 tháng 2.
Đã làm dấy lên sự lo ngại về nguy cơ ùn tắc nông sản tại các cửa khẩu sẽ tái diễn.
Theo bài báo, tình trạng ùn tắc lần này là do Trung Quốc phát hiện thấy virus corona bám trên phương tiện và bao bì.
Hàng hóa nông sản của Việt Nam.
Điều khó chấp nhận với một quốc gia đang đẩy mạnh chiến lược Zero Covid.
Ngoài ra, xe cũ chưa thông quan được, xe mới vẫn tiếp tục kéo hàng lên.
Khiến cho tình trạng ùn ứ nông sản càng đáng báo động hơn nữa.
Ông Hoàng Chí Hiếu, Giám đốc Sở Công Thương Lào Cai cho biết.
Đơn vị này vừa nhận được thông báo từ phía huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Về việc phát hiện các trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 trên phương tiện và hàng hóa nông sản.
Thanh long, tinh bột sắn.
Theo đó, phía Trung Quốc thông báo nếu còn phát hiện trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Sẽ áp dụng biện pháp quản lý khống chế tạm thời đối với hàng hóa thực phẩm đông lạnh và trái cây, nhất là quả thanh long.
Do đó, theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện nay hiệu suất thông quan hàng ngày.
Tại các cửa khẩu biên giới Việt Nam Trung Quốc rất thấp.
Trung bình mỗi ngày chỉ giải phóng khoảng 90 100 xe xuất khẩu hàng hóa.
Trong khi đó, lượng xe chở hàng hóa nông sản từ nội địa lên các cửa khẩu biên giới đang có.
Sau Tết Nguyên đán, riêng địa bàn tỉnh Lạng Sơn có ngày có tới 200 xe mới được chở lên.
Chủ yếu là các mặt hàng nông sản, trái cây tươi như là thanh long, mít, xoài, dưa hấu v v.
Xe cũ chưa thông quan được, xe mới vẫn tiếp tục kéo hàng lên.
Khiến tình trạng ung ứ nông sản bắt đầu gia tăng tại các cửa khẩu.
Trước tình trạng đó, Sở Công Thương Bình Thuận đã đề nghị Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chính quyền các địa phương, ban quản lý các khu công nghiệp, liên minh.
Hợp tác xã và hiệp hội ngành nghề trong tỉnh khẩn trương thông báo tình hình đến doanh nghiệp.
Hợp tác xã là thành viên có hoạt động xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc qua cửa khẩu biên giới phía Bắc.
Để có kế hoạch đưa hàng lên phía cửa khẩu hợp lý, cũng như tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tránh tình trạng xe hàng lên phải nằm lại chờ đợi, gây tốn kém cho doanh nghiệp.
Vừa gây ủng tắc, mất ổn định xã hội tại các địa phương có cửa khẩu như Lạng Sơn, Lào Cai, Quảng Ninh.
Tỉnh Ninh Thuận cũng đề nghị các doanh nghiệp hợp tác xã cần chủ động nghiên cứu, tìm hiểu, cập nhật tình hình và yêu cầu của thị trường xuất khẩu.
Đồng thời xem xét lựa chọn các phương thức vận tải khác như qua đường cảng biển, đường sắt nhằm giảm tải cho cửa khẩu đường bộ.
Bên cạnh đó, chú trọng quan tâm thực hiện các giao dịch xuất khẩu theo thông lệ quốc tế thông qua hợp đồng mua bán ngoại thương.
Liên hệ chủ hàng phía Trung Quốc để đàm phán chuyển dần sang hình thức chính ngạch.
Chủ động thực hiện lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 trên vỏ bao bì, bọc quả thanh long và thùng cạc tông đựng thanh long.
Kiểm soát chặt chẽ từ khâu thu hoạch, phân loại, đóng gói, xếp hàng hóa, đảm bảo không có virus covid mười chín.
Đồng tình với đề nghị đó, Sở Công Thương tỉnh Lào Cai đã có công văn gửi Sở Công Thương các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Lào Cai, các doanh nghiệp đề nghị chủ động tăng cường công tác kiểm soát phòng chống dịch.
Đối với hàng hóa, nông sản xuất khẩu, cụ thể trong công văn khuyến cáo các doanh nghiệp xuất khẩu nông sản.
Cần chủ động phun khử khuẩn phương tiện, hàng hóa ngay từ khâu đóng gói, xếp hàng lên phương tiện để đảm bảo kiểm soát dịch bệnh.
Trao đổi về vấn đề này, đại diện Tổng cục Hải quan cho biết, tính đến chiều ngày 12 tháng 2, số lượng xe chờ thông quan.
Tại các cửa khẩu biên giới các tỉnh phía Bắc có khoảng 5.453 xe, trong đó ở Quảng Ninh có 1.923 xe, Lào Cai có 1.662 xe.
Lai Châu có 98 xe, Cao Bằng 93 xe. Các mặt hàng chủ yếu là hoa quả như thanh long, chuối tươi, dưa hấu.
Và các loại nông sản rau củ như ớt, sắn dây, cây thạch đen, v v.
Trên tuyến biên giới phía Bắc hiện có 13 trên 76 cửa khẩu, lối mở đang hoạt động, trong đó cửa khẩu quốc tế đang hoạt động là 5 trên 7 cửa khẩu.
Là cửa khẩu Hữu Nghị Lạng Sơn, ga quốc tế đường sắt Đồng Đăng Lạng Sơn, cửa khẩu quốc tế Móng Cái Quảng Ninh, ga quốc tế đường sắt Lào Cai, cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành Lào Cai.
Ngoài ra, có 4 trên 6 cửa khẩu chính đang hoạt động là Chi Ma Lạng Sơn, Tà Lùng Cao Bằng, Trà Lĩnh Cao Bằng, Sóc Giang Cao Bằng, một số cửa khẩu phụ điểm thông quan.
Để chủ động tầm soát đảm bảo an toàn môi trường xuất nhập khẩu, góp phần xây dựng cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành thành vùng xanh, không Covid-19.
Đẩy nhanh tốc độ thông quan hỗ trợ xuất khẩu các mặt hàng nông sản trái cây trên cả nước, Sở Công Thương tỉnh Lào Cai đề nghị Sở Công Thương các tỉnh thành phố.
Thông báo khuyến cáo các hiệp hội, ngành hàng, doanh nghiệp, thương nhân xuất khẩu nông sản của tỉnh tăng cường công tác phòng chống dịch, kiểm soát các khâu, từ khâu thu hoạch, bốc xếp, đóng gói hàng hóa, chủ động thực hiện kiểm soát, phun khử khuẩn phương tiện hàng hóa ngay từ khâu đóng gói, xếp hàng lên phương tiện để đảm bảo kiểm soát dịch bệnh.
Đại diện Tổng cục Hải quan cho biết, Trung Quốc vẫn đang siết chặt việc kiểm tra dịch COVID-19, dẫn tới lưu lượng và thời gian thông quan vẫn còn hạn chế.
Các doanh nghiệp cần phải tiếp tục theo dõi và cập nhật tình hình, số lượng hàng hóa, phương tiện thông quan để có kế hoạch sản xuất hàng hợp lý, tránh gặp phải tình trạng ùn tắc cục bộ trở lại như trước đây.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 diễn biến phức tạp khiến xuất khẩu nông sản sang Trung Quốc qua các cửa khẩu biên giới phía Bắc tiếp tục gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, có một sự thật là việc xuất khẩu trái cây chỉ dựa vào con đường buôn bán qua biên giới.
Đã không ít lần khiến ngành xuất khẩu của Việt Nam khốn đốn.
Bởi khi con đường duy nhất này bị tắc nghẽn, chúng ta không còn phương án thay thế nào khác để đưa hàng hóa sang.
Có thể nếu chúng ta giải quyết được vấn đề này, các cửa khẩu phía Bắc sẽ bớt đi nguy cơ ùn tắc.
Những thông tin tiếp theo về vụ việc sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin sau trên kênh Sức khỏe đời sống.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi xin chào và hẹn gặp lại